Trong báo cáo cập nhật kinh tế vĩ mô Việt Nam tháng 9 vừa được phát hành mới đây.
Thì Ngân hàng Thế giới World Bank nhận định dự trữ ngoại hối của Việt Nam tiếp tục được tích lũy.
Tăng thêm 12 tỷ đô la Mỹ, trong khi tỷ giá hối đoái vẫn ổn định.
Theo Ngân hàng Thế giới, mặc dù mức tăng này không cao như mức tăng cùng kỳ năm 2000.
Nhưng nó chứng tỏ khả năng phục hồi của nền kinh tế Việt Nam.
Việt Nam đã đạt mức thặng dư thương mại hàng hóa cao kỷ lục.
Và thu hút được dòng vốn FDI lớn cho dù có đại dịch.
Hoạt động này đã giúp giảm thiểu tác động của việc giảm lượng kiều hối.
Và thu nhập bằng ngoại tệ từ du khách nước ngoài.
Cán cân thanh toán của Việt Nam cũng đã thể hiện tính chống chịu cao.
Khi tỷ giá đồng Việt Nam và đô la Mỹ được duy trì ở mức ổn định.